Vào lúc 13 h 50 chiều nay, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra trên phố Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, khiến nhiều người hoảng loạn.
Đến thời điểm 16 h 30 phút, lực lượng chức năng vẫn chưa xác định được có bao nhiêu nạn nhân đã bị mắc kẹt trong đám cháy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường.
Bốn quán karaoke liền nhau ở địa chỉ số 39414345 phố Trần Thái Tông, Hà Nội bốc cháy dữ dội.
Cột khói đen bốc lên trời cao hàng chục mét, nhiều người dân đã phải tháo chạy ra ngoài.
Hiện trường vụ cháy, hàng chục xe máy bị thiêu rụi, trơ khung phía trước các ngôi nhà.
Gần 10 xe cứu hỏa, xe thang cùng hàng trăm chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã được huy động đến hiện trường dập lửa.
Theo quan sát của phóng viên, diễn biến đám cháy vẫn đang rất phức tạp.
Công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân được lực lượng cứu hộ tiếp cận bằng xe thang tại các tầng cao.
Đến 15 giờ 45 phút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với các lực lượng khác đã khống chế được đám cháy.
Không để lửa lan sang các ngôi nhà xung quanh.
Cảnh sát cũng đã đưa ra ngoài an toàn một số người ở tầng 6 của một ngôi nhà.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy và yêu cầu tập trung nhiệm vụ cứu người.